Trước tác động của dịch bệnh COVID-19 khiến nhiều gia đình công nhân gặp khó khăn khi việc làm và thu nhập bị ảnh hưởng.
Các đoàn viên thanh niên tp Hcm đã vận động nhiều chủ nhà trọ giảm giá thuê phòng, hỗ trợ bữa ăn sáng và tặng khẩu trang miễn phí cho nhiều người lao động.
Những ngày này, cứ sắp xếp được thời gian là các đoàn viên của Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân thuộc Thành đoàn Tp Hcm.
Lại chia nhau xuống các khu nhà trọ có đông công nhân để vận động chủ nhà trọ giảm giá thuê phòng trọ, phụ giúp trông con cho người lao động trong mùa dịch bệnh.
Trong cái đợt dịch bệnh này cũng được sự hưởng ứng rất nhiều từ các cô chú là chủ các khu lưu trú văn hóa.
Các cô chú cũng đồng hành chia sẻ với các bạn thanh niên công nhân trong vấn đề giảm giá tiền phòng trọ.
Đồng thời có một số khu thì cũng hỗ trợ cái việc mà giữ trẻ cho các con của thanh niên công nhân.
Tại khu lưu trú để cho các bạn cũng yên tâm để đi làm trong thời gian mà dịch bệnh vừa rồi.
Hưởng ứng lời kêu gọi, ông Nguyễn Thành Tâm, chủ nhà trọ trên đường TL16, quận 12, tp hcm.
Đã quyết định giảm tiền thuê cho các phòng trọ, phát xà phòng rửa tay, khẩu trang cho công nhân thuê trọ.
Ông cũng thường xuyên cập nhật và thông tin về dịch bệnh đến công nhân ở trọ.
Với hy vọng họ sẽ tuân thủ theo các khuyến cáo của thành phố để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Chỗ ở của công nhân, của những người ở trọ là một điều rất là quan trọng.
Cho nên mình cũng đã nghĩ ngay đến cái vấn đề mà mình còn phải chung tay góp sức với về nhà nước.
Để làm sao để mà đẩy lùi cái dịch bệnh này.
Mình cũng đã hỗ trợ cho 3 tháng nay, mỗi tháng là 100.000 cho mỗi phòng.
Do đó mình cũng có dự kiến rằng là nếu như dịch bệnh kéo dài thì mình cũng sẽ hỗ trợ thêm.
Thấy cũng mừng.
Bởi vì bây giờ đi thuê trọ mà thời điểm này thì công việc nó khó khăn, mà nó hỗ trợ một phần tiền phòng nào đó thì mình vui.
Những tấm lòng hảo tâm chấp nhận chịu lỗ để giảm giá phòng trọ.
Hay mỗi ngày lặn lội khắp các khu nhà trọ vận động, nhắc nhở người lao động cẩn thận hơn trong mùa dịch bệnh.
Có ý nghĩa rất lớn về vật chất lẫn tinh thần.
Sự chia sẻ kịp thời của cộng đồng trong mùa dịch bệnh.
Khiến người lao động cảm thấy lạc quan, an tâm hơn trong mùa dịch này.
Hiện giờ nằm ở.